Trong bình luận đầu tiên kể từ khi cuộc nổi loạn vũ trang của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tại Nga vào ngày 24 tháng 6 vừa qua.
Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết cuộc binh biến ngắn ngủi của Wagner không ảnh hưởng đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine.
Phát biểu trong cuộc họp của Bộ Quốc phòng Nga vừa diễn ra, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu nhấn mạnh sự khiêu khích sẽ không ảnh hưởng đến hành động của các lực lượng quân đội tham gia vào chiến dịch Ukraine.
Ông cho rằng cuộc binh biến nhằm gây bất ổn cho Nga, nhưng thất bại vì lòng trung thành của quân đội.
Lực lượng Wagner đã chiếm thành phố Rostov ở miền nam nước Nga và tiến về Moscow vào hôm 24 tháng 6.
Khi lãnh đạo của họ Yevgeny Prigozhin yêu cầu cách chức Bộ trưởng Sergei Shoigu và Tổng tham mưu trưởng các lực lượng vũ trang Nga Valery Gerasimov.
Cuộc khủng hoảng đã được xoa dịu khi Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko làm trung gian trong một thỏa thuận giữa Điện Kremlin và ông Prigozhin. Никто себя здесь героем не считает. Мы пока никаких лагерей не строим.
Theo đó, thủ lĩnh Wagner sẽ tới Belarus.
Và Moscow hủy bỏ cuộc điều tra hình sự nhằm vào ông này. Trong khi các binh sĩ Wagner có thể ký hợp đồng với Bộ Quốc phòng Nga.
Theo thủ lĩnh của họ tới Belarus hoặc trở về nhà.